Chị Trần Quỳnh Chi ở Hà Nội có hỏi như sau.
Tôi bị nám rất nhiều, nhất là ở hai bên gò má, trán và mũi.
Tôi đã đi chữa tại các spa để mong trị hết nám.
Nhưng tôi đã mất nhiều tiền mà chưa thấy tác dụng.
Các bác sĩ tư vấn do nám của tôi ở tầng đáy nên khó làm mờ.
Nếu mà có mất thì dễ tái phát trở lại.
Cần phải tác động từ bên trong bằng nội tiết.
Vậy thạc sĩ bác sĩ Phương Quỳnh Hoa có thể giúp cho tôi hiểu là.
Tôi cần sử dụng thuốc nội tiết hay không?
Và dùng thuốc nội tiết có nguy cơ gì không?
Hay nên điều trị bằng cách nào khác ạ?
Vâng, tôi xin hỏi lại là bạn ấy bao tuổi ạ?
Chị Trần Quỳnh Chi, 50 tuổi.
Tuổi ạ. Vâng ạ.
Thứ nhất là liên quan đến cái việc là sử dụng thuốc nội tiết.
Thì thật ra chúng ta cũng giống như anh Hà nói.
Không phải là cứ đọc sách là chúng ta sẽ sử dụng được.
Chúng ta phải có chỉ định của bác sĩ.
Bởi vì ở cái lứa tuổi của chị Chi là 50 tuổi.
Khi mà mình sử dụng thuốc nội tiết.
Phải rất cân nhắc.
Vì nó có rất là nhiều những cái yếu tố nguy cơ tác dụng phụ.
Mà trong đấy có những cái mà rất đáng sợ.
Như là ung thư vú chẳng hạn.
Hoặc là có xuất hiện những cái cục máu đông nội mạch rải rác.
Gây rất là nhiều những cái nguy cơ cho tim mạch của chúng ta.
Vì vậy cái việc mà sử dụng nội tiết.
Thì tôi có cái lời khuyên là chị phải cân nhắc thật kỹ.
Phải đến gặp bác sĩ.
Mà cái thứ hai nữa là về cái việc điều trị nám đúng không ạ?
Điều trị nám thì cũng không.
Cũng nói là đã điều trị rất nhiều.
Không rõ là điều trị những phương pháp gì.
Tuy nhiên cũng có nói là đến nám tầng sâu.
Tầng sâu tầng đáy đúng không chị Hà?
Thế thì cái này tôi nghĩ là cũng là một cái từ.
Chắc là cũng không chính xác lắm.
Khi mà chị được đi.
Bởi vì khi mà để mà biết được nám ở vị trí nào.
Thì không phải là chỉ nhìn trên khuôn mặt.
Chúng ta phải có những cái phương pháp chuyên dụng.
Ví dụ như là chúng ta có những cái đèn.
Có những cái ánh sáng bước sóng đặc biệt.

Là chúng ta có những cái máy chụp phân tích da hiện đại.
Để mà phân tích được xem là.
Cái tổn thương nám của chị đấy.
Có giãn mạch hay không.
Cái sắc tố của chị ấy nằm ở tầng nông.
Hay là tầng sâu của da.
Tức là thượng bì hay là trung bì.
Hay là hỗn hợp như anh Hà vừa phân tích.
Cho nên là để mà chỉ nói không không.
Là nám ở tầng sâu xong rồi dễ bị lại.
Thì tôi cũng.
Chỉ dám khuyên là chị sẽ đến những cái cơ sở.
Chuyên sâu thôi, tại vì không biết là lúc trước là chị đã khám ở đâu.
Nhưng mà nên đến những cái cơ sở.
Chuyên sâu để mà bác sĩ có kinh nghiệm.
Sử dụng những cái phương pháp chính xác.
Hiện đại để mà.
Thăm khám và tư vấn cho chị.